khi không làm chủ được bản thân do ảo giác của ma túy

chúng tôi sẽ liên tục cập nhật và gửi đến quý vị trong những video tiếp theo
Sẽ liên tục cập nhật và gửi đến quý vị trong những video tiếp theo. Xin kính chào và hẹn gặp lại.